Taxi công nghệ phải dán logo phản quang chứ không phải gắn hộp đèn như đề xuất trước đó.
Đây là nội dung trong dự thảo Nghị định số 86 do Bộ Giao thông Vận tải vừa trình lên Chính phủ.
Như vậy là chưa từng có nghị định nào trình chính phủ tới 10 lần trong hơn 2 năm như nghị định này.
Bên cạnh đó thì vẫn có không ít ý kiến trái chiều.
Còn doanh nghiệp thì băn khoăn, bao giờ mới có một phương án thống nhất để họ có được một môi trường cạnh tranh bình đẳng.
Trước đề xuất mới của Bộ Giao thông Vận tải, nhiều người cho rằng việc gắn hộp đèn hay logo không quan trọng.
Vì tất cả mọi thông tin của lái xe đều hiển thị trên phần mềm điện thoại.
Lái xe và hành khách kết nối với nhau bằng công nghệ.
Nhưng đối với cơ quan quản lý thì việc lắp hộp đèn hay logo để dễ nhận diện và quản lý một cách công bằng.

thì họ sẽ có thể tháo lấp tháo lấp như vậy thì sẽ dây phần tải cho họ
thì mình nghĩ là gắn logo thì là hợp lý hơn

đảm bảo cái quản lý cũng như là nó giảm bớt cái sự gọi là mất cái
Ban đêm, vân vân, đảm bảo cái quản lý cũng như là nó giảm bớt cái sự gọi là mất cái bất công bằng, bất bình đẳng trong cái cạnh tranh hiện nay đi.
Chung quanh câu chuyện phải quản lý taxi công nghệ như thế nào cho phù hợp với xu thế.
Mà vẫn đảm bảo công bằng với taxi truyền thống.
Bộ Giao thông Vận tải đã xây dựng sửa đổi bổ sung Nghị định 86/2014.
Quy định về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải bằng ô tô trong hơn 2 năm.
Khi nghị định sửa đổi đến lần thứ 9.
Bộ Giao thông Vận tải giữ nguyên quan điểm phải có đồng hồ điện tử.
Có hộp đèn xe hợp đồng gắn cố định trên nóc xe.
Nhằm tạo công bằng cho doanh nghiệp kinh doanh vận tải.
Nhưng đến lần thứ 10, bộ này lại đề xuất bỏ hộp đèn mà thay vào đó.
Dán logo phản quang cho taxi công nghệ với mục đích là để cơ quan quản lý dễ nhận biết.
Việc mà thay đổi liên tục này thì việc đầu tiên là làm cho các doanh nghiệp hết sức là hoang mang.
Bởi vì là từ khi mà có ý kiến đề xuất của Bộ Giao thông.
Về việc là bỏ hộp đèn gắn dán đề quan phản quang.
Thì chúng tôi rất nhận được rất nhiều những.

Các thành viên hiệp hội về quan ngại, bức xúc về vấn đề là chính sách luôn thay đổi.
Ngày 12 tháng 8, Thủ tướng đã ký ban hành đề án thúc đẩy mô hình kinh tế chia sẻ.
Nhằm tạo môi trường kinh doanh bình đẳng cho các doanh nghiệp.
Mang lại lợi ích thiết thực cho người dân.
Thủ tướng cũng đồng tình với phương án của Bộ Giao thông Vận tải đề xuất.
Là dán logo phản quang lên taxi công nghệ.
Cho đến nay, dự thảo nghị định vẫn chưa được ban hành chính thức.
Điều đó có nghĩa cuộc cạnh tranh giữa taxi truyền thống và taxi công nghệ.
Sẽ vẫn còn dai dẳng.